Khẳng định vai trò quan trọng của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia cũng như những kinh nghiệm có được trong những năm qua.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo nhiều địa phương trên cả nước hy vọng cả nước vượt qua khó khăn để vẫn giữ ổn định kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Đại diện các sở giáo dục và đào tạo cho rằng Việt Nam đang làm tốt công tác chống dịch.
Do vậy chúng ta cũng cần làm tốt cả việc hạn chế tối đa ảnh hưởng của dịch bệnh tới phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó có giáo dục. Với diễn biến hiện nay, Việt Nam vẫn còn cơ hội tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Nếu có cơ hội thì nên và cần tổ chức kỳ thi này.

Các em học sinh hoặc là trường là chọn luôn. Và như vậy nếu ta không tổ chức thì các em học sinh là đỡ.

trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn hai mươi trong đó ưu tiên kịch bản tổ chức kỳ thi để tránh những xáo trộn
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cũng khẳng định, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia không chỉ duy trì động lực học tập cho học sinh.
Là cơ sở để các trường đại học chuyên nghiệp tuyển sinh mà còn phục vụ chức năng phản hồi, điều khiển hệ thống, quản lý chất lượng của Bộ Giáo dục và cơ sở giáo dục.